Ngày 22 tháng 3, Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Cần Thơ cho biết trên địa bàn quận Ô Môn vừa xuất hiện một ổ dịch cúm gia cầm AH5N1.
Hiện ngành chức năng thành phố Cần Thơ đang tiến hành tiêu độc khử trùng tại ổ dịch và các hộ chăn nuôi trong vùng để tránh lây lan và bùng phát dịch bệnh.
Ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện tại hộ ông Nguyễn Hữu Huynh thuộc khu vực Hòa An B, phường Thới Hòa, quận Ô Môn.
Đàn vịt nhà ông Huynh nuôi được 45 ngày, trọng lượng bình quân 1,5 kg trên một con, đã được tiêm phòng vaccine vào ngày 11 tháng 3.
Đến ngày 15 tháng 3, vịt trong đàn bắt đầu chết rải rác và đến ngày 18 tháng 3, tổng số vịt bị chết lên đến ba trăm.
đàn vịt nhà ông huynh nuôi được bốn mươi năm ngày trọng lượng bình quân một năm kg trên một con đã được tiêm phòng vaccine vào ngày mười tám tháng ba tổng số vịt bị chết lên đến ba trăm chín mươi sáu con
đàn vịt nhà ông huynh nuôi được bốn mươi năm ngày trọng lượng bình quân một năm kg trên một con đã được tiêm phòng vaccine vào ngày mười tám tháng ba tổng số vịt bị chết lên đến ba trăm chín mươi sáu con
Nhận được tin báo, trạm thú y quận Ô Môn đã tổ chức tiêu hủy toàn bộ số gia cầm bị bệnh chết, điều trị, theo dõi đàn vịt còn lại và tiến hành tiêu độc, sát trùng toàn bộ khu vực chăn nuôi.
Sau đó, được sự vận động của chính quyền địa phương, ông Huynh đã đồng ý tiêu hủy toàn bộ đàn vịt đã tiêm phòng.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Cần Thơ đã lấy mẫu bệnh phẩm gửi cơ quan thú y vùng 7 xét nghiệm và cho kết quả dương tính với cúm AH5N1.
Sau khi mà phát hiện ổ dịch cúm gia cầm tại địa bàn khu vực Hòa An B, phường Thới Hòa, quận Ô Môn.
Thì trạm chăn nuôi thú y phối hợp với chính quyền địa phương áp dụng các cái biện pháp chống dịch theo quy định.
Là tiêu độc toàn bộ cái số gia cầm mắc bệnh, rồi tiêu độc sát trùng cái ổ dịch cũng như là cái vùng lân cận.
Sau đó thì tiêu độc sát trùng toàn bộ cái phường Thới Hòa, thống kê cái đàn gia cầm trên địa bàn.
Đồng thời là tổ chức tiêm phòng mà bao vây ổ dịch, kiểm soát vận chuyển rồi cũng như giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Theo trạm chăn nuôi và thú y quận Ô Môn, đến ngày 22 tháng 3, trên địa bàn quận đã tổ chức tiêm phòng cho gần 5.000 con gia cầm.
Và công tác tiêm phòng vẫn đang được tiếp tục.
Ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng chỉ đạo giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, kiểm soát việc vận chuyển, mua bán.
Giết mổ ra cầm theo quy định, thông báo tình hình dịch bệnh đến tất cả các trạm thú y thuộc thành phố Cần Thơ.
Và yêu cầu các trạm tăng cường ra soát và tiêm phòng bổ sung cho đàn gia cầm chưa tiêm phòng.